Thông tin về công tác tìm kiếm những người mất tích tại Quảng Nam và công tác khắc phục hậu quả lũ lụt tại miền Trung.
Sáng ngày hôm nay, thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết, lực lượng chức năng tại địa phương đã tìm được thêm thi thể hai nạn nhân mất tích do sạt lở tại thôn 3, xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn.
Như vậy, cho đến nay, lực lượng chức năng đã tìm được thi thể 7 nạn nhân, hiện còn 4 nạn nhân mất tích, vẫn chưa tìm được.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục nỗ lực tìm kiếm 4 nạn nhân còn mất tích tại thôn 3 xã Phước Lộc và hai cán bộ xã Phước Lộc đi sơ tán dân tránh bão số 9 bị vùi lấp mất tích tại thôn 1 xã Phước Lộc. Đến ngư trường Phú Riềng đều bị hư hỏng nặng, chưa thể
Cũng trong sáng ngày hôm nay, các lực lượng chức năng tại huyện Phước Sơn đã bố trí thêm 30 người mang lương thực, thực phẩm cho người dân bị cô lập, đồng thời huy động 50 người tìm kiếm các nạn nhân còn mất tích.
Hiện công tác tìm kiếm 14 nạn nhân mất tích ở thôn 1, xã Trà Leng, huyện Nam Trà My đang phải tạm dừng tại.
Lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2 và đang chuyển hướng sang tìm tại các bãi bồi ven sông, đồng thời tiến hành xịt nước tại hiện trường sạt lở để tìm kiếm các nạn nhân.
Thưa quý vị, tại các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi, những ngày qua, chính quyền địa phương, các đơn vị lực lượng vũ trang đã tích cực tham gia khắc phục hậu quả, dọn đường, thông tuyến, hỗ trợ nhân dân sau bão.
Ghi nhận tại huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau bão số 9, tuyến đường trên 15.
Km từ trung tâm huyện Trà Bồng đi các xã vẫn chưa thể lưu thông do hàng nghìn cây keo của người dân ngã đổ làm ách tắc giao thông.
Những ngày qua, chính quyền địa phương cùng cán bộ chiến sĩ công an, quân sự đã cắt dọn cây xanh ngã đổ ven đường trên các tuyến đường liên huyện.
Hiện các vùng rừng sản xuất bị ngã đổ nguy hiểm nên công tác khắc phục chậm hơn.
Đặc biệt là tốc mái nhà của hộ gia đình cá nhân là cũng tương đối khá nhiều.
Hiện nay thì đối với nhà có nguy cơ nặng nhất thì có nhà là tốc mái hoàn toàn.
Số nhà mà tốc mái khoảng 2/3 đến 1/3 của thì cũng tương đối.
Tại huyện miền núi Trà Bồng, bão số 9 làm hư hại hơn 10.000 hectare rừng sản xuất.
Chủ yếu là keo nguyên liệu bị ngã đổ, 73 nhà sập hoàn toàn, gần 1.100 nhà dân bị tốc mái.
Hàng chục công trình trường học, cơ quan bị hư hỏng.
Để nhanh chóng khôi phục sau bão, huyện Trà Bồng đã huy động các lực lượng tập trung phát dọn.
Giải phóng tuyến đường bị chia cắt, hỗ trợ người dân dọn dẹp đổ nát sau bão.
Bão gây thiệt hại hầu hết ở các địa phương của tỉnh Quảng Ngãi.
Nên các huyện miền núi tự chủ động điều phối lực lượng khắc phục.
Do khu vực miền núi vẫn còn mưa, nhiều tuyến đường sạt lở nên công tác khắc phục sau bão chậm hơn.
Tuy nhiên, chính quyền địa phương vẫn đang nỗ lực để sớm hoàn thành cơ bản.
Chuẩn bị các biện pháp phòng chống cơn bão mới sắp tới.
Cũng tại Quảng Ngãi, sau khi cơn bão số 9 đi qua.
Nó không chỉ để lại thiệt hại về tài sản và tính mạng cho người dân nơi đây.
Mà ngay cả hệ thống lưới điện cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng, gây mất điện trên diện rộng.
Khiến hệ thống thông tin hoàn toàn bị tê liệt.
Những biện pháp khắc phục tình trạng này đang được nhanh chóng triển khai.
Bão số 9 đã đánh sập 22 trạm phát sóng thông tin di động.
Hơn 1.500 trụ lưới điện trung thế hạ thế bị gãy đổ hư hại.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã huy động tổng lực 300 công nhân, kỹ sư các đơn vị trên địa bàn.
Về vùng sung yếu, gần 900 kỹ sư công nhân điện viễn thông từ 10 tỉnh thành trong cả nước.
Tăng cường nhân lực sửa chữa, khôi phục trạm phát sóng thông tin di động và lưới điện.
Tôi là phải đặc biệt chú ý vấn đề an toàn là trên hết và cố gắng để khắc phục nhanh cái lưới điện và bị thiệt hại do bão để có điện sớm nhất cho bà con. Sau nhiều ngày nỗ lực, hiện điện chiếu sáng truyền dẫn mạng lưới thông tin từ trung tâm thành phố Quảng Ngãi thông suốt đến các trung tâm huyện toàn tỉnh đã đạt 80%. Khó khăn nhất hiện nay là nhiều vùng.
và cố gắng để thắc phục nhân ký lưới điện bị thiệt hại bão để có điện
Có nơi mưa đặc biệt to, gây thiệt hại nặng tại nhiều địa phương trong tỉnh.
Tính đến sáng ngày hôm nay, trên địa bàn tỉnh đã có 9 người thiệt mạng.
Thêm vào đó là khoảng 13.500 ngôi nhà bị ngập, hàng ngàn hộ dân phải di rời.
Hàng chục điểm trường bị ngập nước, cùng với đó nhiều diện tích hoa màu.
Gia súc gia cầm bị cuốn trôi, nhiều tuyến đường vẫn chưa đi lại được do bị sạt lở.
Trước diễn biến của mưa lũ phức tạp, các địa phương khuyến cáo người dân hạn chế.
Đánh bắt cá nơi ngập lụt hay đến gần nơi có biển cấm.
Hiện nay, song song với triển khai công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Tỉnh Nghệ An còn khẩn trương triển khai công tác phòng chống siêu bão Goni.
Đang có nguy cơ đổ bộ vào miền Trung nước ta.
Các đơn vị quản lý thủy lợi và thủy điện đang lập phương án vận hành.
Chủ động xả lũ, bảo đảm an toàn cho các hồ đập và phân công cụ thể.
Bố trí lực lượng thường trực tại các hồ chứa đã đầy nước.
Hồ chứa có nguy cơ mất an toàn để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Còn bây giờ sẽ là tin về bão trên Biển Đông, cơn bão số 10 có tên gọi quốc tế là Goni.
Vào hồi 10 giờ sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,6 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 700 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật cấp 8 trở lên là khoảng 140 km.
tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 10 giờ ngày 3 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc, 114,3 độ Kinh Đông.
Cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 290 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi.
Đi được khoảng 15 km. Đến 10 giờ ngày 4 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,7 độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông.
Cách Quảng Nam khoảng 290 km, cách Quảng Ngãi và Bình Định khoảng 210 km, cách Phú Yên khoảng 230 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 đến cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.